Bệnh viện Quân dân Y tỉnh Bạc Liêu vừa vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Vì có thành tích xuất sắc học tập và làm theo tư tưởng phong cách đạo đức Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhiều năm qua, Bệnh viện Quân dân Y Bạc Liêu đã có nhiều nỗ lực không ngừng đổi mới về mọi mặt.
theo hướng chuyên nghiệp, tập trung thực hiện nhiều biện pháp nhằm nâng cao y đức.
tinh thần trách nhiệm cho đội ngũ y bác sĩ, góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân gắn chặt với phong trào thi đua quyết thắng.
Phong trào xây dựng đơn vị quân y năm tốt, chiến sĩ quân y làm theo lời Bác Hồ dạy.
Và cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Được nhiều cán bộ nhân dân trong tỉnh Bạc Liêu rất hoan nghênh, quý mến.
Với những thành tích đạt được, mới đây bệnh viện được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu tuyên dương.
Đặc biệt, Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen vì có thành tích tiêu biểu.
Trong thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2016-2019.